Để giải quyết mâu thuẫn, Trần Quốc Sang mang theo súng rồi cùng đồng bọn đi gặp nhóm đối phương.
Đến nơi thì Sang nổ nhiều phát súng chỉ thiên gây mất an ninh trật tự khu vực.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự.
Xét xử sơ thẩm 10 bị cáo về tội gây rối trật tự công cộng.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, nhóm của Trần Quốc Sang và nhóm của Bùi Đắc Tài hẹn nhau.
Để giải quyết mâu thuẫn chuyện tiền bạc.
Sang mang theo khẩu súng đã mua trước đó cùng ba người khác đến gặp nhóm của Tài cùng 6 người.
Gặp nhau thì Sang liền lấy súng bắn chỉ Thiên nhiều phát để thị uy.
Sau đó hai bên rượt đuổi gây náo loạn đường phố.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo tổng cộng 18 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 4 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long cũng đã tuyên phạt Trần Quốc Sang.
Tám tháng tù giam về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.